Ngày 4 tháng 1 năm 1993, chỉ thị 02 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác khoa học hình sự được ban hành đã trở thành hiệu lệnh mở đầu.
Để từ đó cho đến nay, công tác khoa học hình sự không ngừng được tăng cường đầu tư và từng bước chuyên môn hóa, hiện đại hóa, luôn sẵn sàng chủ động trong mọi tình huống.
Tạo nên chuyển biến rõ rệt về tổ chức cán bộ và chất lượng của lực lượng kỹ thuật hình sự trong suốt gần 30 năm qua, đặc biệt là trong giai đoạn năm 2012-2022. Năm.
2018, cơ quan điều tra làm rõ vụ gian lận tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia. Hàng trăm bài thi của thí sinh được nâng điểm ở các tỉnh Hà Giang, Sơn La, Hòa Bình.
Vụ gian lận thi cử lớn nhất này đã gây rúng động dư luận cả nước và cũng là vụ án mà lần đầu tiên trong lịch sử của kỹ thuật hình sự nói chung và công tác giám định tài liệu nói riêng.
Kết quả giám định là yếu tố then chốt quyết định sự thành công của vụ án.
Xác định các cái đáp án nào là.
Đáp án của thí sinh tô, tức là điểm thực của thí sinh đã làm ở trên các bài thi.
Và cái nhiệm vụ thứ hai đó là xác định xem các cái phương án, các cái đáp án mà đã được chỉnh sửa đó thì so với những cái đối tượng nghi vấn thì là những cái đáp án do những cái đối tượng nào đã tiến hành chỉnh sửa để nâng điểm cho thí sinh. Thế thì.
Để triển khai công tác giám định thì chúng tôi gặp phải muôn vàn khó khăn.
Và để mà tiến hành triển khai giám định được đồng loạt các cái bài thi thì cái điều kiên quyết bắt buộc đầu tiên đó là phải xây dựng được cái quy trình giám định đối với cái yêu cầu giám định mới này.
Thì đây cũng là một cái quá trình mà chúng tôi phải tìm tòi, nghiên cứu rất là kỹ để trước khi triển khai các cái bước giám định đồng loạt bài thi. Về phát huy các cái nguồn lực của đơn vị với các cái kinh nghiệm của các cái giám định viên đầu ngành.
Và chúng tôi đã tập trung nghiên cứu và qua đó đã xây dựng được cái quy trình về giám định bài thi.
Đây là cái cơ sở rất là quan trọng để mà tiến hành triển khai giám định đồng loạt các cái bài thi.
Đó chỉ là một trong những vụ án, vụ việc mà công tác kỹ thuật hình sự đã giữ vai trò quan trọng trong việc xác định thủ phạm gây án, cũng như xác định tính chất vụ án.
Từ năm 2012 đến năm 2022, lực lượng kỹ thuật hình sự đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Gần 677.
Vụ án, vụ việc các loại, giám định kỹ thuật hình sự và pháp y công an nhân dân hơn.
474.000 vụ việc. Lực lượng kỹ thuật hình sự đang hàng ngày, hàng giờ tiếp xúc với tội phạm, hiện trường, tử thi, dấu vết, mẫu vật, ngày đêm âm thầm, miệt mài.
Chứng minh, vạch tìm chứng cứ, kết luận khoa học để truy nguyên tội phạm vì mục tiêu, nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự của đất nước và sự bình yên của cuộc sống của nhân dân.
Thực hiện chỉ thị.
Hai, 10 năm qua, trình độ của đội ngũ cán bộ kỹ thuật hình sự, bác sĩ pháp y không ngừng được nâng cao.
Nhiều phương tiện kỹ thuật, công nghệ hiện đại đạt trình độ tiên tiến của thế giới được trang bị.
Công tác nghiên cứu khoa học, ứng dụng và chuyển giao công nghệ được đẩy mạnh.
Đặc biệt, một trong những đột phá của chỉ thị 02 là nâng cao nhận thức cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân về công tác khoa học hình sự.
Từ một lĩnh vực còn chưa được quan tâm xứng đáng, chỉ thị 02 đã thổi một làn gió mới, giúp mỗi cán bộ chiến sĩ công an hiểu và đánh giá đúng về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của khoa học hình sự trong hoạt động nghiệp vụ chung của ngành, đặc biệt là công tác kỹ thuật hình sự và pháp y công an nhân dân phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Việc triển khai chỉ thị 02 đã tạo nên bước chuyển biến rõ nét, lực lượng kỹ thuật hình sự Công an Nhân dân được củng cố, kiện toàn, tổ chức thống nhất.
Xuyên suốt từ trung ương đến cấp huyện, hình thành hệ lực lượng nghiệp vụ chuyên sâu, trưởng thành trên mọi phương diện.
Mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng kỹ thuật hình sự với các đơn vị nghiệp vụ của công an các đơn vị địa phương và các bộ, ngành ngày càng chặt chẽ, kịp thời, hiệu quả, đúng quy định, có nhiều đóng góp quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chứng cứ luôn giữ vai trò trung tâm trong công tác tố tụng hình sự và xác định sự thật khách quan của một vụ án.
Làm rõ chứng cứ, tái hiện sự thật không thể không có sự tham gia của khoa học hình sự.
Vì thế, cùng với tiến trình đổi mới của ngành công an, công tác khoa học hình sự cũng không ngừng được tăng cường để đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.